Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ban hành kết luận điều tra đề nghị truy tố Trần Quý Thanh.
Chủ tịch Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Tân Hiệp Phát, gọi tắt là Tập đoàn Tân Hiệp Phát.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cùng vụ án, Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích là hai con gái của ông Trần Quý Thanh.
Cũng bị đề nghị truy tố cùng tội danh.
Kết quả điều tra xác định, lợi dụng quy định về cho vay hợp đồng chuyển nhượng.
Chủ tịch Tập đoàn Tân Hiệp Phát cùng hai con gái Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Đã cho một số người vay lấy lãi dưới mức cấu thành tội phạm về cho vay lãi nặng.
Khi cho vay, Trần Quý Thanh không làm hợp đồng vay tiền có cầm cố tài sản.
Mà buộc các doanh nghiệp cá nhân phải làm hợp đồng chuyển nhượng dự án, cổ phần trong dự án.
Giá trị của các dự án bất động sản trong hợp đồng có giá trị thấp hơn nhiều lần so với thực tế.
Theo cơ quan điều tra, khi bên vay làm thủ tục chuyển nhượng tài sản cho bên Tân Hiệp Phát.
Ông Thanh chỉ đạo hai con gái làm thủ tục sang tên cho mình để nắm quyền kiểm soát định đoạt tài sản.
Mặc dù bên vay đã thực hiện nghĩa vụ trả đầy đủ gốc và nợ lãi theo thỏa thuận.
Nhưng ông Thanh vẫn dùng các thủ đoạn gian dối hoặc tạo ra các lý do để cố tình không trả lại tài sản và chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn trên, từ tháng 1 năm 2019 đến tháng 11 năm hai nghìn.
Ba cha con Chủ tịch Tân Hiệp Phát đã chiếm đoạt tài sản, dự án, thửa đất của một số cá nhân.
Theo cơ quan điều tra, tổng giá trị các tài sản là 767 tỷ đồng.
Trước đó, ngày 10 tháng 4 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can đối với Trần Quý Thanh.
Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết đã hoàn tất cáo trạng truy tố các bị cáo trong vụ án lạm quyền.
Trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Tp Hcm Sài Gòn Cổ ốp.
Trong đó các bị cáo bị truy tố về tội lạm quyền trong khi thi hành công vụ gồm.
Ông Diệp Dũng, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị Sài Gòn Cổ ốp.
Ông Nguyễn Thành Nhân, cựu tổng giám đốc Sài Gòn Cổ ốp.
Bà Hồ Mỹ Hòa, cựu giám đốc tài chính Sài Gòn Cổ ốp.
Ông Võ Thành Trung, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Đô thị Mới.
Và ông Tôn Thất Hào, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Địa ốc Đại Á.
Theo cáo trạng, ông Diệp Dũng là chủ mưu vụ án với vai trò chủ tịch hội đồng quản trị.
Đã không thông qua Hội đồng Quản trị Sài Gòn Cổ ốp.
Tự ý ký hợp đồng hợp tác đầu tư với công ty Đại Á số tiền 300 tỷ đồng.
Và hợp đồng hợp tác đầu tư với công ty đô thị mới số tiền 700 tỷ đồng.
Hành vi của ông Dũng là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến việc Sài Gòn Co.
Ốp bị thiệt hại 115,6 tỷ đồng lợi nhuận 7% từ hai hợp đồng hợp tác đầu tư trên.
Thêm một đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia hoạt động với quy mô đặc biệt lớn.
Đã bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đấu tranh triệt phá thành công.
Trong chuyên án 103.
Theo thông tin từ ban chuyên án, từ đầu tháng 8 năm 2023, lực lượng chức năng nhận được thông tin.
Có hai nghi phạm người Đài Loan sang Việt Nam.
Hai người này lợi dụng tàu đánh cá.
Buôn lậu hàng hóa nghi là ma túy vận chuyển từ Việt Nam đi nước ngoài tiêu thụ qua đường biển.
Tiếp đó tháng 9 năm 2023, 6 người trong đường dây nhập cảnh vào Việt Nam.
Họ đặt khách sạn, thuê xe, phiên dịch, thuê kho và mua 100 tấn xi măng tập kết.
Tại kho hàng ở quận Hồng Bàng, Hải Phòng.
Số xi măng trên thực chất chỉ dùng để ngụy trang cho lô hàng ma túy hàng chục triệu USD.
Đang làm thủ tục xuất đi nước ngoài qua đường biển.
Ngày 20 tháng 9, hai đối tượng chính điều hành đường dây nhập cảnh vào Việt Nam.
Ngay sau đó, các đối tượng di chuyển đến kho hàng tại Hải Phòng.
Và chỉ đạo bốc rỡ các bao tải chứa ma túy cất giấu trong kho xi măng.
Nhận định thời cơ đến, sáng 22 tháng 9, ban chuyên án đồng loạt khám xét các kho hàng.
Tại kho hàng ở quận Hồng Bàng, Hải Phòng, cảnh sát thu giữ 30 bao tải.
Mỗi bao khối lượng 25 kg đều chứa ma túy dạng ketamin, tổng khối lượng 750 kg.
Ngày 24 tháng 9, tại Hà Tĩnh, bàn chuyên án bắt giữ Phạm Duy Khánh, 35 tuổi, ở.
Hà Tĩnh là lái xe khách.
Khám xét xe ô tô, cơ quan điều tra thu giữ 22 bao tải được giấu trong bình xăng giả và giường nằm của khách.
Cùng chủng loại với 30 bao tải thu giữ tại Hải Phòng.
Kết quả giám định 22 bao là ma túy ketamin, khối lượng 550 kg.
Theo tính toán, sau khi nhận 22 bao ketamin, các đối tượng sẽ cất giấu tổng cộng 52 bao chứa 1,3 tấn ketamin.
Lẫn trong các bao xi măng vận chuyển bằng đường biển sang nước ngoài tiêu thụ.
Ban chuyên án xác định.
Liêu Trí Hoài, 43 tuổi, quốc tịch Trung Quốc, là người cầm đầu đường dây này.
Liêu Chí Hoài khai nhận cùng một số đối tượng thành lập công ty dược ở nước ngoài.
Sau đó lợi dụng mua tiền chất, hóa chất để sản xuất ma túy tổng hợp.
Ma túy thành phẩm được vận chuyển về Việt Nam qua tuyến đường bộ, tập kết ở Thái Bình.
Sau đó đưa sang Hải Phòng để xuất đi nước thứ ba.
Qua điều tra xác định, trong một năm qua, công ty của các đối tượng đã được cấp phép nhập khẩu.
Loại tiền chất, hóa chất, dung môi với số lượng gần 9.000 tấn.
Trị giá hơn 5,7 triệu USD.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy khởi tố vụ án, khởi tố 7 bị can tại Việt Nam.
Quá trình điều tra làm rõ, các đối tượng đã từng vận chuyển chót lọt 500 kg ma túy ketamin.
Qua đường biển tiêu thụ.
Quyết liệt xử lý nghiêm các vi phạm là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Góp phần xây dựng xã hội thượng tôn pháp luật.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và Phòng Cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Quảng Ninh vừa phối hợp xử lý vô hiệu hóa hai nhóm Zalo thường xuyên thu thập hình ảnh.
Thông tin vị trí chốt của lực lượng cảnh sát giao thông trên mạng xã hội.
Đây là hai trong số những thành viên hoạt động tích cực của nhóm Zalo Rượu Ngấm Cấm Lái 4.
Và rượu ngấm cấm lái 5 vừa được triệu tập làm việc.
Tại cơ quan chức năng, hai người này thừa nhận thông qua hai nhóm gia lô trên.
Các thành viên thường xuyên chia sẻ hình ảnh, vị trí làm việc của lực lượng cảnh sát giao thông trên đường.
Thông báo cho thành viên trong nhóm biết, tránh né hoặc có biện pháp đối phó với lực lượng chức năng.
Khi mà các nhóm báo chốt thông tin các vị trí chốt của cảnh sát giao thông.
Sẽ dẫn đến người điều khiển phương tiện tham gia giao thông có sử dụng rượu bia.
Vô tư điều khiển phương tiện xe hoặc vi phạm một số hành vi khác.
Tiềm ẩn nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông cho chính bản thân.
Cũng như cho những người tham gia giao thông khác.
Bên cạnh đó thì cũng cản trở, thậm chí là gây khó khăn trong công tác chủ động phát hiện đấu tranh.
Phòng chống tội phạm trên các tuyến giao thông, kiểm tra kiểm soát.
Xử lý phát hiện vi phạm đối với người điều khiển phương tiện giao thông.
Mang theo vũ khí hoặc vận chuyển các chất cấm hoặc các đối tượng truy nã.
Từ đầu năm đến nay, thông qua tin báo của quần chúng và bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã triệu tập làm việc với quản trị viên.
Vô hiệu hóa 18 nhóm Zalo thường xuyên chia sẻ thông tin vị trí.
Các tổ công tác cảnh sát giao thông với trên 17.000 thành viên.
Phòng an ninh mạng phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Quảng Ninh sẽ tăng cường phối hợp với các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh.
Thường xuyên nắm tình hình trên không gian mạng.
Kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm minh theo đúng quy định pháp luật.
Đối với các hội nhóm Zalo mà có cái hành vi chia sẻ.
Về vị trí tổ công tác của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Và cũng đề nghị người dân phối hợp với lực lượng công an.
Tăng cường đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo cuộc sống bình yên hạnh phúc cho nhân dân.
Thu thập thông tin, chia sẻ hình ảnh vị trí cảnh sát giao thông.
Tiếp tay cho người tham gia giao thông vi phạm là vi phạm pháp luật.
Ngoài việc bị xử lý hành chính, tùy theo mức độ, hậu quả của hành vi.
Người vi phạm sẽ bị xử lý theo quy định.
Công an huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá đường dây vận chuyển, tàng trữ.
Buôn bán pháo nổ liên tỉnh, thu giữ hơn 3 tấn pháo nổ.
Công an huyện Củ Chi phát hiện đối tượng Hà Xuân Châu đã cấu kết với đối tượng Trần Kim Dầu.
Hoạt động vận chuyển buôn bán hàng cấm là pháo nổ với số lượng lớn từ biên giới Campuchia.
Về khu vực huyện Củ Chi và phân phối pháo nổ theo chỉ đạo của một đối tượng ở Campuchia.
Chưa rõ lai lịch cho các đầu mối tại tp hcm và các tỉnh thành khác thông qua dịch vụ gửi hàng.
Vào lúc 13 h 40 phút ngày 18 tháng 11, Công an huyện Củ Chi đã triển khai thực hiện kế hoạch phá án.
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra bắt quả tang hành vi vận chuyển hàng cấm của các đối tượng.
Khám xét nơi ở và một số địa điểm liên quan.
Công an huyện Củ Chi đã thu giữ hơn 3 tấn pháo nổ các loại và nhiều tài liệu khác có liên quan. Có, cứ kiểm tra bình thường.
Ngày 24 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Củ Chi đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Hà Xuân Châu và Trần Kim Dầu về tội vận chuyển hàng cấm.
Thưa quý vị và các bạn, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố các bị cáo.
Trong đó có ông Diệp Dũng, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co-op.
Trong vụ án lạm quyền trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Tp Hcm, Sài Gòn Co-op.
Theo cáo trạng, ông Diệp Dũng là chủ mưu vụ án với vai trò chủ tịch hội đồng quản trị.
Đã không thông qua Hội đồng Quản trị Sài Gòn Cố ốp tự ý ký hợp đồng hợp tác đầu tư với công ty Đại Á.
Với số tiền 300 tỷ đồng và công ty đô thị mới số tiền 700 tỷ đồng.
Ông Dũng đã ký ủy nhiệm chi chuyển 1.000 tỷ đồng trong số tiền 3.000 tỷ đồng.
Mà Sài Gòn Co op huy động để thực hiện thương vụ mua lại Bixi trước đó cho hai công ty trên.
Hành vi phạm tội của ông Diệp Dũng và các bị can gây thiệt hại cho Sài Gòn Co-op hơn 115 tỷ đồng.
Mua bán trái phép.
Đơn Mai Ngọc Hạnh trú tại thành phố Thái Bình vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Mai Ngọc Hạnh là cán bộ tiến dụng thuộc Ngân hàng Thương mại Cổ phần An Bình chi nhánh Thái Bình.
Là người được giao nhiệm vụ hỗ trợ lập hồ sơ giải ngân cho công ty cổ phần Thành Đạt vay vốn xây dựng hai công trình trên địa bàn.
Do chưa có hóa đơn giá trị gia tăng theo quy định nên sau khi thống nhất với ông Phạm Văn Chiến.
Giám đốc công ty cổ phần Thành Đạt, Hạnh sẽ được hưởng 7% tổng giá trị vay nếu hoàn tất hồ sơ giải ngân.
Nên Hạnh liên hệ với Đặng Thị Vẻ, trú tại thành phố Thái Bình để mua hóa đơn giá trị gia tăng.
Cụ thể, từ ngày 6 tháng 10 năm 2020 đến ngày 27 tháng 11 năm 2020, Đặng Thị Vẻ đã bán ra tổng số 6 hóa đơn giá trị gia tăng theo đề nghị của Hạnh.
Trước đó, tháng 7 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Đặng Thị Vẻ về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Thêm một chuyên án do Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đấu tranh triệt phá thành công.
Đó là đường dây tội phạm chuyên sản xuất điều chế các loại thuốc lá điện tử, thuốc lá dạng điếu có chứa chất ma túy.
Cụ thể, qua công tác nắm tình hình, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện nhiều bài quảng cáo và.
Thuốc lá điếu có chất kích thích trên các trang mạng xã hội, xác định tính nguy hại của các loại ma túy ngụy trang.
Và quy mô tinh chất phức tạp của đường dây.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã xác lập chuyên án 123T để tập trung điều tra khám phá.
Đi sâu xác minh, ban chuyên án xác định cầm đầu tổ chức tội phạm là Lê Anh Thơ, 28 tuổi, trú tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Thơ lên mạng tìm kiếm công thức, sau đó qua mạng xã hội liên hệ với các đối tượng ở nước ngoài.
Đặt mua cần sa tổng hợp, tinh dầu vị, hóa chất, các thiết bị của thuốc lá điện tử.
Ống thuốc lá sợi chuyển về kho tại Hà Nội thông qua các công ty vận chuyển.
Các đối tượng pha chế tẩm ướp bằng cách bơm tinh dầu có ma túy vào đầu điếu thuốc lá điện tử, thuốc lá sợi.
Sau đó lắp ráp, chạy máy để thành thuốc lá điện tử, điếu thuốc lá sợi có chứa chất ma túy.
Với mỗi loại, Thơ bào chế ra ba vị khác nhau, tẩm ướp ma túy xong.
Các đối tượng dán nhãn thuốc lá điện tử Empire Chill vào thuốc lá điếu Dominic.
Toàn bộ bao bì, nhãn mác thuốc lá điện tử được Thơ đặt làm riêng, độc quyền.
Có cả chế độ bảo hành, đổi trả đối với sản phẩm bị lỗi.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng, các đối tượng thường xuyên thay đổi kho xưởng.
Sau khi cho ra điếu thuốc thành phẩm, Thơ chỉ đạo đàn em đăng bài quảng cáo.
Livestream trên mạng xã hội với thông tin là các sản phẩm này chứa chất kích thích.
Nhưng không phải là ma túy nhằm đánh lừa người sử dụng.
Giá bán sỉ từ 130 đến 150.000 đồng một điếu, giá bán lẻ là 550 đến 600.000 đồng một điếu.
Từ các nguồn tin trinh sát, ngày 14 tháng 9 năm 2000.
Ban chuyên án đã tổ chức bắt quả tang bốn đối tượng đang có hành vi pha trộn.
Dùng xi lanh tiêm tinh dầu chứa ma túy pha trộn vào thuốc lá điện tử Empire Chill.
Tại kho xưởng xã Phương Nhị, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Tại hiện trường thu giữ hơn 3.500 điếu thuốc lá thành phẩm đã được bơm tinh dầu.
Có chứa chất ma túy.
Can nhựa chứa 84 lít dung dịch ma túy, máy bơm tinh dầu có pha trộn ma túy tổng hợp.
Gần 300 thùng các tông chứa thiết bị lắp ráp thành hơn 10.000 điếu thuốc lá điện tử.
Một triệu điếu thuốc lá sợi cùng nhiều dung môi, hóa chất, nguyên vật liệu.
Linh kiện, phụ kiện, vỏ hộp, nhãn mác dùng vào việc sản xuất, đóng gói thuốc lá điện tử.
Cùng thời điểm trên, một tổ công tác bắt giữ và khám xét chỗ ở của Lê Anh Thơ.
Thu giữ nhiều máy móc hóa chất, thuốc lá điện tử thành phẩm.
Vỏ các nhãn hiệu thuốc lá sợi cuốn và thuốc lá điện tử.
Đến nay, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam 6 bị can liên quan trong chuyên án này.
Cũng liên quan đến ma túy, một đối tượng quốc tịch Lào vừa bị phòng.
Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên.
Phối hợp với công an tỉnh Điện Biên bắt giữ về hành vi vận chuyển trái phép.
Viên ma túy tổng hợp. Thông tin sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Vào lúc 11 h ngày 23 tháng 11, trên địa bàn bản Ca Hâu, xã Na Ư, huyện Điện Biên.
Lực lượng chức năng đã mật phục bắt quả tang đối tượng Và Ly.
Quốc tịch Lào, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 12 viên nghi là ma túy tổng hợp, một súng kíp.
Quá trình bắt giữ, và Ly dùng súng bắn thẳng vào tổ công tác nhằm bỏ chạy.
Nhưng đã bị lực lượng chức năng khống chế.
Đối tượng Ly khai nhận vận chuyển số ma túy trên cho một đối tượng nữ giới từ Lào sang.
Giao cho một người đàn ông ở Điện Biên sẽ được trả công 2 triệu đồng.
Vào chiều ngày 22 tháng 11 tại km 51 200 quốc lộ 9 thuộc xã Đắc Rông, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đã phát hiện đối tượng Hồ Đồng Trường, sinh năm 2006.
Quê tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, điều khiển xe mô tô.
Chở theo đối tượng Hồ A Về, sinh năm 1999.
Cùng địa phương có nhiều biểu hiện nghi vấn tiến hành bắt giữ.
Phát hiện thấy lực lượng chức năng, đối tượng ngồi sau là Hồ A Về nhảy xuống xe.
Mang theo ma túy lao xuống vực hòng tẩu thoát nhưng đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Riêng đối tượng Hồ Đồng Trường sử dụng xe mô tô đâm thẳng vào đội hình của lực lượng chức năng.
Và bị khống chế bắt giữ tại chỗ.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên người đối tượng Hồ A Về.
Có 6 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Khai thác nhanh, hai đối tượng thừa nhận hành vi vận chuyển ma túy từ biên giới về nội địa.
Để lấy tiền công 5 triệu đồng.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với Hoàng Ngọc Nhân.
Trú tại huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk về hai tội giết người và mua bán, tàng trữ, sử dụng.
Trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng, Nhân và chị Đinh Thị Ly là vợ chồng. Năm 2022, Nhân biết Ly có mối quan hệ tình cảm.
Với anh Nguyễn Hùng, chú cùng huyện. Bực tức vì vợ công khai chuyện tình cảm với Hùng và dọn ra ngoài.
Chung sống trong khi chưa ly hôn nên cuối năm 2022, Nhân lên mạng xã hội đặt mua một khẩu súng.
Cùng 6 viên đạn với mục đích là để bắn chết Hùng. Tối ngày 20 tháng 5 năm 2023, do gọi điện thoại cho Ly.
Nhiều lần nhưng không nghe máy, Nhân đã mang súng đi tìm Hùng để giải quyết mâu thuẫn. Khi thấy Hùng, Nhân đã.
Một phát trúng vào ngực làm Hùng tử vong tại chỗ. Gây án xong, Nhân điều khiển xe máy rời khỏi hiện trường.
Đến cơ quan công an đầu thú, giao nộp khẩu súng cùng 5 viên đạn, khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hoàng Ngọc Nhân tù chung thân về tội giết người.
Bốn năm tù giam về tội mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hợp hình phạt mà Nhân phải lãnh án là chung thân.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt các bị cáo.
Nguyễn Văn Nhí, chú tỉnh An Giang 13 năm tù, Danh Phụng, chú tỉnh Kiên Giang 10 năm tù cùng về tội giết người.
Nguyễn Thái Châu, chú tỉnh Đồng Tháp và Ngô Hoàng Đủ, chú tỉnh Kiên Giang.
Mỗi bị cáo 1 năm tù về tội cố ý làm hư hỏng tài sản nhưng cho hưởng án treo.
Theo cáo trạng, vào đêm ngày 28 tháng 12 năm 2022, sau khi xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc tham gia giao thông, Nhí điều khiển xe ô tô tải chở Phụng hướng về thị trấn Óc Eo, huyện Thoại Sơn.
Thì bị Châu và Đủ đón đường, dùng đá ném vỡ kính chắn gió trước và sau xe trị giá 4 triệu đồng rồi bỏ chạy.
Sẵn hơi men trong người, Phụng bảo Nhí điều khiển xe ô tô đuổi theo và tông vào đuôi xe mô tô do Châu điều khiển chở đủ.
Khiến cả hai ngã xuống đường bất tỉnh.
Không dừng lại, Nhí và Phụng tiếp tục xuống xe cầm cây sắt đánh Châu và Đủ gây thương tích nặng.
Sau khi gây án, Nhí điều khiển xe ô tô chở Phụng chạy về hướng núi Sập.
Thì bị lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Thoại Sơn tuần tra phát hiện bắt giữ.
Vào chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Lê Thị Ngân, chú huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2021 đến nay, lợi dụng lòng tin của người dân, Lê Thị Ngân đứng ra tổ chức nhiều dây hụi để người dân địa phương tham gia.
Trong quá trình này, Ngân đã lập ra nhiều dây hụi khống nhằm chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Sau khi nhận được tin báo tố giác của người dân, lực lượng công an đã tiến hành điều tra xác minh.
Và có đủ căn cứ để khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Thị Ngân.
Công an tỉnh Hà Nam vừa phát hiện, bắt giữ và khởi tố nhóm đối tượng.
Giả làm thầy cúng trên mạng. Đang nói nhóm đối tượng này hiện đang là sinh viên của nhiều trường đại học.
Và đã lừa được hàng tỷ đồng của người dân trên khắp cả nước chỉ trong vòng 2 tháng.
Lập tài khoản Facebook giả làm thầy cúng, đăng bài viết có khả năng làm lễ giải hạn câu tài lộc.
Tư vấn người dùng mua lá bùa cầu tài lộc, yêu cầu chuyển khoản để thuê làm lễ và đặt dâng tiền lễ giữ lộc.
Với thủ đoạn này, đối tượng Dương Ngô Tùng cùng đồng bọn đã lừa nạn nhân chuyển khoản hơn 300 triệu đồng.
Sau khi nhận được tiền.
Tùng không thực hiện theo yêu cầu mà chặn mọi liên lạc với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Tôi cùng với lại.
Có bàn bạc nhau về làm về hình thức lừa đảo trên mạng trên quán nước ở Hà Nội. Thì bắt đầu bọn tôi là kiếm nhà ở và đồ đạc các thứ thì sẽ phân cho tôi để đi kiếm. Còn các bạn vẫn đang đi học thì vẫn đang đi học. Anh cũng tuyên truyền cho kiểm Công an huyện Lý Nhân phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hà Nam.
Đã tiến hành xác minh, điều tra làm rõ, bắt giữ 8 đối tượng, thu giữ 230 triệu đồng tiền mặt.
8 máy tính, 15 điện thoại di động là tăng vật các đối tượng phục vụ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đáng chú ý, nhóm đối tượng này hiện đang là sinh viên nhiều trường đại học.
Các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội đã lợi dụng không gian mạng.
Các ứng dụng trên mạng xã hội như Facebook, Zalo để thực hiện hành vi phạm tội.
Cho nên là nhân thân các đối tượng là gần như chúng tôi không thể xác định được là đối tượng sinh sống ở đâu.
Và như thế nào thủ đoạn các đối tượng thực hiện hết sức là tinh vi với thủ đoạn mới.
Lợi dụng cái lòng tin của người dân để chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên, dưới sự chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh.
Trưởng công an huyện và lãnh đạo huyện Lý Nhân chúng tôi đã quyết tâm hết mức thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ và đề xuất với lại giám đốc công an tỉnh.
Phối hợp với các phòng ban của công an tỉnh để triệt phá cái nhóm đối tượng trên.
Tại cơ quan công an, nhóm đối tượng khai nhận lập các trang mạng xã hội Facebook, Zalo với tên Thầy Thế.
Giả làm thầy cúng, chạy quảng cáo và lập các tài khoản Facebook ảo vào bình luận công khai để tạo lòng tin cho người truy cập.
Khi có người mắc lừa, nhóm đối tượng này liền tìm cách tiếp cận, lấy lòng tin và lừa chuyển khoản để chiếm đoạt tài sản.
Với các thủ đoạn này, từ tháng 5 đến tháng 6, nhóm đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản hơn 2,5 tỷ đồng. Cảnh báo người dân là thứ nhất là không truy cập vào đường link lạ, đường link không rõ nguồn gốc. Thứ hai, trước khi thực hiện giao dịch thì cần phải kiểm tra tính xác thực, kiểm tra thông tin liên quan đến người cần.
Bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan công an, cơ quan điều tra khuyên cáo để tránh bị kẻ xấu lợi dụng lòng tin.
Trục lợi, lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng.
Người dân cần nâng cao cảnh giác, không nghe, không tin những lời đồn thổi thiếu căn cứ.
Những bình luận ẩn danh trên mạng xã hội, không chuyển tiền theo lời dụ dỗ của các đối tượng không quen biết.
Có như vậy mới ngăn chặn được tội phạm lừa đảo trên không gian mạng.